Một chiếc xe khách chở theo đoàn 19 người đang trên đường đi đám cưới lưu thông trên quốc lộ 20.
Thì bất ngờ bốc cháy dữ dội vào trưa ngày 5 tháng 3.
Rất may tất cả những người trên đều đã thoát nạn.
Thông tin ban đầu, xe khách loại 47 chỗ do lái xe Nguyễn Hồng Cường sinh năm 1985.
Điều khiển lưu thông trên quốc lộ 20 hướng từ tỉnh Đồng Nai đi tỉnh Lâm Đồng.
Khi xe đến địa phận xã Phú Tân, huyện Định Quán thì bất ngờ bốc cháy.
Lúc này lái xe đã tấp vào lề đường và hô hoán mọi người trên xe nhanh chóng thoát ra ngoài.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an huyện Định Quán.
Và công an huyện Tân Phú đã có mặt tại hiện trường dập lửa.
Đồng thời tiến hành điều tiết giao thông, đảm bảo an toàn cho các phương tiện qua lại khu vực.